Tỉnh Phú Thọ tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm triển khai thực hiện quyết định số 281 của Thủ tướng Chính phủ.
Về đẩy mạnh phong trào học tập suốt đời trong gia đình, dòng họ, cộng đồng đến năm 2030.
Toàn tỉnh Phú Thọ hiện có hơn 400.000 gia đình, dòng họ, cộng đồng, đơn vị học tập.
Các mô hình này đã tạo động lực phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh, đời sống văn hóa, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Và chất lượng nguồn nhân lực của tỉnh.
Nhờ đó nhiều năm liền, Phú Thọ là một trong 10 tỉnh dẫn đầu cả nước về chất lượng giáo dục mũi nhọn và đại trà.
Tại hội nghị, 19 tập thể được tặng bằng khen của Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam.
Tập thể cá nhân, gia đình, dòng họ được tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong việc thực hiện quyết định 281 của Thủ tướng Chính phủ.